Ngày 27 tháng 9 tại tỉnh Hà Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với tỉnh Hà Nam tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện tiêu chí văn hóa trong xây dựng nông thôn mới.
Qua 10 năm thực hiện tiêu chí văn hóa trong xây dựng nông thôn mới đã được các địa phương xác định là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Bộ tiêu chí quốc gia về xây dựng nông thôn mới gồm 19 tiêu chí, trong đó lĩnh vực văn hóa 2 tiêu chí là tiêu chí thứ 6 về cơ sở vật chất văn hóa và tiêu chí 16 về văn hóa.
Tại hội nghị, 40 tập thể và 23 cá nhân đã được trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vì có thành tích xuất sắc trong việc tổ chức thực hiện hai tiêu chí văn hóa trong Bộ Tiêu chí Quốc gia về xây dựng nông thôn mới.